trước câu trả lời này chủ tọa phạm lương

Bị cáo Lan có khả năng giúp ngân hàng SCB vượt khó khăn, phát triển mạnh mẽ. Bị cáo mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật. Trước đó, bị cáo Dung bị Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên mức án từ 19 đến 20 năm tù về tội tham ô tài sản. Cáo trạng nêu rõ, bị cáo Dung đã giúp sức tích cực để bị cáo
bạn bè của bà lan là việc kiểu không thể đứng tên được nên họ nhờ những người khác đứng tên họ đều là những người không có việc làm

Mà bà Lan đồng ý bán là tòa nhà Capitol Place.

tất cả lãnh đạo của ngân hàng scb không phải là thân tím của bị cáo
bà trương mỹ lan bật khóc và cho rằng võ tấn thành văn khai làm theo chỉ đạo của bị cáo nhưng một năm không gặp quá một hai lần
bị cáo lan rất buồn vì không nghĩ có ngày hôm nay
Con gái của bà mỗi người 5%, còn 30% là của cổ đông nước ngoài và số còn lại là của bạn bè bị cáo. Trước câu trả lời này, chủ tọa Phạm Lương Toản giải thích, theo giấy tờ.

Võ Tấn Thành Văn khai làm theo chỉ đạo của bị cáo, nhưng một năm không gặp quá 1-2 lần. Bị cáo Lan rất buồn vì không nghĩ có ngày hôm nay. Trước trả lời này.
Của bị cáo, chủ tọa Phạm Lương Toản giải thích, hội đồng xét xử sẽ đánh giá lời khai của các bị cáo căn cứ vào các tài liệu, chứng cứ, kể cả lời khai nhận tội hay không. Bà Trương Mỹ Lan cũng phủ nhận việc chỉ đạo Võ Tấn Hoàng Văn và Đinh Văn Thành gặp đưa hối lộ bà Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ.
Khi hội đồng xét xử hỏi, theo cáo trạng, hệ sinh thái của Vạn Thịnh Phát có hàng ngàn công ty con, điều này có đúng không?
Bà Lan khẳng định là không đúng.
Theo bị cáo Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Pháp chỉ có 5 đến 6 công ty.
Bà Lan cũng phủ nhận mình không chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty ma để chuyên đi rút tiền của SCB.
Trước đó, trong phần xét hỏi những ngày qua, phần lớn các bị cáo thuộc nhóm ngân hàng SCB, thanh tra ngân hàng.
Các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp đều thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng người, đúng tội.
Tất cả đều khai, làm theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Nhóm bị cáo thuộc cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng cũng thừa nhận.
Trong vụ án này, bà Trương Mỹ Lan bị truy tố về ba tội: tham mô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Từ sáng sớm, hàng trăm.
Cảnh sát được huy động tới bảo vệ phiên tòa nhằm đảm bảo an ninh một cách tuyệt đối.
Xung quanh tòa, các chốt cảnh sát cũng được dựng lên.
Lực lượng công an phường, bảo vệ dân phố cũng được huy động tới các điểm chốt.
Vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp thu hút sự quan tâm lớn của dư luận. 6 giờ.
Mươi năm phút, lần lượt các bị cáo được đưa tới tòa.
Phiên xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp dự kiến diễn ra gần 2 tháng.
Từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4, do thẩm phán Phạm Lương Toản làm chủ tọa.
Bà Trương Mỹ Lan cùng chồng là ông Chu Lập Cơ.
Cùng 84 bị cáo bị Tòa án Nhân dân tp hcm đưa ra xét xử về các tội.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vụ án có tới 6 tấn hồ sơ đựng trong 104 thùng với gần 2.500 tập tài liệu và 1 triệu bút lục.
Tất cả được bảo vệ nghiêm ngặt trong phòng riêng.
Có 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa.
Theo cáo buộc, do nắm giữ 91,5 cổ phần của ngân hàng SCB.
Bà Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Cáo buộc cho rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống.
Để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
Cụ thể từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn để rút tiền của ngân hàng SCB.
Sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn dư nợ 132.247 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi.
Hiện vụ đại án Vạn Thịnh Phát.
Vẫn đang trong quá trình xét xử.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.